Liên quan đến sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại tp hcm và nhiều tỉnh thành.
Sáng nay, Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin về vụ việc.
Tại buổi họp báo, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết ngày 5 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục tiếp nhận tố giác về tội phạm đối với các sai phạm tiêu cực trong quá trình đăng kiểm phương tiện.
Thủy nội địa xảy ra tại Chi cục đăng kiểm số 6 tp Hcm và Chi cục đăng kiểm số 9 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập, ngày 16 tháng 2, Công an tp Hồ Chí Minh đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 14 đối tượng.
Hiện công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ, điều tra làm rõ bản chất của vụ án.
Để xử lý triệt để các đối tượng phạm tội theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời làm rõ những sơ hở, thiếu sót, vi phạm trong công tác quản lý nhà nước về đăng kiểm phương tiện đường thủy.
Trước đó vào ngày 9 tháng 2, Công an tp Hồ Chí Minh tiến hành khám xét chi cục đăng kiểm số 6 tp Hồ Chí Minh.
Và Chi cục Đăng kiểm số 9 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Quá trình khám xét, công an thu giữ nhiều tài liệu có liên quan đến việc điều tra mở rộng vụ án.
Chi cục đăng kiểm số 9 có chức năng tham mưu giúp Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam thực hiện quản lý nhà nước.
Về đăng kiểm đối với phương tiện giao thông, phương tiện thiết bị xếp dỡ, thi công chuyên dùng.
Container sử dụng trong giao thông, vận tải đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, hàng hải.
Đăng kiểm về chất lượng an toàn kỹ thuật, bảo vệ môi trường, an toàn lao động đối với các loại phương tiện.
Trong phạm vi quản lý của mình.
Chi cục đăng kiểm 9 do ông Hoàng Văn Duy làm giám đốc đã bị khởi tố bắt tạm giam về tội nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình đang điều tra làm rõ đối tượng.
Bùi Thị Bích, sinh năm 2001, trú tại xã Yên Trị, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, công an thành phố Tam Điệp nhận được tin báo của một người phụ nữ chú phường Tây Sơn, thành phố Tam Điệp.
Là chủ cửa hàng bán tạp hóa về việc từ ngày 12 tháng 1 đến ngày 30 tháng 1 năm 2023.
Có một tài khoản mạng xã hội nhắn tin gọi điện để mua hàng của chị.
Sau đó chụp hình ảnh đã chuyển tiền thanh toán thành công cho chị với tổng số tiền là hơn 47 triệu đồng.
Tuy nhiên sau khi chuyển hàng cho khách, kiểm tra tài khoản, chị phát hiện không có tiền.
Quá trình điều tra, Bùi Thị Bích khai đã dùng nhiều tài khoản mạng xã hội để mua hàng của người phụ nữ trên.
Sau đó dùng phần mềm tạo hóa đơn giả để chuyển tiền cho người bị hại.
Thực ra đối tượng không hề chuyển tiền như đã hứa.
Mặc dù chưa có giấy phép kinh doanh cầm đồ, nhưng một đối tượng đã đặt biển quảng cáo trá hình là cầm đồ.
Rồi hợp thức hóa việc này cầm cố xe máy với khách hàng bằng các hợp đồng mua bán.
Khi hết hạn cầm cố, nếu chủ phương tiện chưa có tiền để chuộc thì đối tượng sẽ chiếm dụng luôn tài sản.
Đây là một thủ đoạn rất mới ở Đắk Lắk mà người dân cần cảnh giác để không bị mất trắng tài sản.
Đây là cơ sở Cần Đồ Ngọc Quốc ở xã Cư Mơ Ga, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk do Phan Văn Hai, 37 tuổi làm chủ.
Thời gian qua, vì cần tiền nên nhiều người dân đã mang xe máy đến cơ sở cầm đồ của Hai để cầm cố.
Tuy nhiên, đến hạn lên chuộc xe.
Thì nhiều người tá hỏa khi thấy hai đưa ra tờ hợp đồng xe đã mua bán. Em có làm hợp đồng.
Bên chủ là cầm xe 2 triệu và trong vòng một tháng là tôi đóng tiền lãi là 300 ngàn. Và bây giờ tôi tới chuộc xe thì bên chủ nói là tôi đã bán xe bản đồ mà trong khi là tờ giấy là ghi lãi, tôi đã đóng lãi và giữ lại căn cước của tôi lúc đó. Nữa giờ tôi về tôi bực mình, tôi bức xúc là chiều giờ rồi. Lúc ra cầm đồ, bây giờ thì hai bên thỏa thuận đồng ý, bây giờ thì cái giá xe 17 triệu, một ngày 1,5 triệu.
Vì tôi là người đồng bào bây giờ thì không biết chữ, không để ý giấy tờ, không có biết, không hiểu cái giấy tờ hợp đồng mua bán.
Tưởng là cầm đồ thì cầm đồ. Bây giờ thì có công an, bây giờ thì làm việc mới rõ cái giấy tờ hợp đồng mua bán.
Tiến hành kiểm tra cơ sở cầm đồ Ngọc Quốc, công an huyện Cư Mơ Ga phát hiện có trên 100 chiếc xe máy.
Ngoài ra tại một kho bãi cơ sở thuê cách đó khoảng
Trăm m có thêm 58 chiếc xe máy các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, Phan Văn Hai đã cung cấp cho cơ quan công an một giấy chứng nhận đăng ký hộ kinh doanh với ngành nghề.
Mua bán xe gắn máy cũ, sửa chữa xe mô tô, xe gắn máy.
Và chủ cơ sở này không xuất trình được bất kỳ giấy phép nào có liên quan đến hoạt động kinh doanh cầm đồ.
Kiểm tra sổ hợp đồng cầm đồ của cơ sở, công an phát hiện có 41 hợp đồng cầm cố tài sản được lập.
Từ ngày 19 tháng 9 năm 2021 đến nay.
Trong quá trình làm việc với tổ công tác, Phan Văn Hai không ký vào biên bản làm việc.
Cố tình trốn tránh, bỏ đi không lý do, không hợp tác và không thành khẩn khai báo. Các cái biển hiệu của các đối tượng không phải là dịch vụ cầm đồ mà các đối tượng ghi rằng là dịch vụ cần đồ, vân vân. Còn về cái thủ đoạn là các cái hợp đồng thì các đối tượng thay.
Là hợp đồng cầm cố thế chấp tài sản thì các đối tượng là lấy cái hợp đồng là mua bán tài sản để thay thế cho cái hợp đồng cầm cố tài sản.
Mà khi khách hàng liên hệ để rồi nhận lại tài sản của mình thì thường là sẽ có tranh chấp.
Đến ngày hôm sau, Phan Văn Hai đã đến cơ quan công an và khai nhận hành vi của mình.
Theo đó, do chưa có giấy phép cầm đồ nên Hai đã lợi dụng việc kinh doanh, mua bán xe máy cũ để hợp thức hóa việc cầm đồ.
Khi cầm xe máy cho khách thì Hai không lập hợp đồng cầm cố mà lập hợp đồng mua bán.
Nhằm tránh sự kiểm tra phát hiện của cơ quan chức năng.
Hiện công an huyện Cư Mơ Ga đang tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Tạp chí du lịch nổi tiếng The Travel vừa đưa ra danh sách gợi ý những điểm đến hấp dẫn ở khu vực Đông Nam Á dành cho khách du lịch.
Trong đó có thủ đô Hà Nội, một trong những điểm đến tuyệt vời nhất cho những ai muốn tìm hiểu sâu về văn hóa Việt Nam.
The Travel đánh giá.
Nhiều điểm đến du lịch nổi tiếng ở Đông Nam Á sở hữu vẻ đẹp đa dạng và độc đáo.
Từ những khu rừng cổ xưa, bãi biển hoang sơ cho đến các di tích lịch sử nổi bật.
Tạp chí The Travel giới thiệu Hà Nội là thủ đô của Việt Nam, bắt đầu mở cửa đón du khách vào những năm 1990.
Và hiện là một trong những điểm đến tuyệt vời nhất cho những ai muốn tìm hiểu sâu về văn hóa Việt Nam.
Du khách có thể tìm thấy nhiều khách sạn, cửa hàng, quán ăn trong các khu phố cổ.
Tới đây, du khách có thể tìm thấy nhiều khách sạn, cửa hàng, quán ăn và chiêm ngưỡng những chiếc xe đạp trong khu phố cổ.
Đặc biệt, du khách có thể khám phá Văn Miếu, một trong những công trình kiến trúc đẹp nhất của thành phố.
Không chỉ vậy, tới Hà Nội, du khách còn được thỏa sức thưởng thức các món ăn nổi tiếng như phở bò, bún chả, bánh cuốn.
Trong những danh sách những điểm đến hấp dẫn nhất Đông Nam Á, The Travel còn đề cập đến đảo Siargao, Philippines, Koh Yao Yai, Thái Lan.
Thưa quý vị, sau gần một năm khôi phục lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Các điểm đến kỳ vọng năm 2023 sẽ là năm ghi dấu cho chặng đường tạo đà bứt phá từ những tín hiệu khởi sắc của du lịch đầu năm.
Ghi nhận tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Nam, chỉ tính riêng dịp nghỉ Tết Nguyên đán.
Lượng khách quốc tế ước đạt 58.000 lượt, khách nội địa 157.000 lượt.
Công suất buồng phòng đạt 85%, hầu hết khách tham quan lưu trú tại thành phố Hội An.
Là những người lao động sinh sống từ nguồn thu phục vụ khách du lịch.
Những thành viên của nghiệp đoàn xích lô Hội An hết sức vui mừng.
Cái lượng khách qua rồi là lượng khách bắt đầu về lại càng ngày càng đang tăng, tăng đà.
Nên nghiệp đoàn xích lô chúng tôi đi cũng có cái thu nhập ổn định, rất là vui vẻ.
Tạo công ăn việc làm cho người lao động, tăng nguồn thu ngân sách cho địa phương.
Tín hiệu khởi sắc của du lịch ngay thời điểm đầu năm cũng đã tiếp thêm động lực.
Đối với những người làm du lịch trong việc xây dựng, làm mới các sản phẩm tạo sức hút cho điểm đến.
Chúng tôi tin tưởng rằng với cái tinh thần hết sức là lạc quan.
Với cái niềm vui phấn khởi du khách quay trở lại Hội An như thế này.
Thì Hội An trong năm 2023 sẽ có thêm nhiều khởi sắc.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục các hoạt động sự kiện.
Lễ hội để mà đáp ứng được cái sự trải nghiệm cũng như là khám phá của du khách khi đến với Hội An.
Nỗ lực cho sự phục hồi và phát triển du lịch sau thời gian dài bị ảnh hưởng bởi tình hình dịch bệnh.
Tuy nhiên, lãnh đạo thành phố Hội An cho biết đã có sự thay đổi trong tư duy làm du lịch.
Không làm phép so sánh những con số, Hội An sẽ chú trọng vào chất lượng.
Phát triển du lịch theo hướng xanh và bền vững.
Từ đó thì chúng ta đặt vấn đề là các cái điểm đến.
Hoặc là các tổ chức hoạt động du lịch không chỉ thuần túy là tăng ngân sách hoặc là tăng thu nhập cho người dân.
Mà vấn đề là làm sao để mà níu chân được hấp dẫn và níu chân được du khách muôn phương.
Và một bài toán đặt ra chúng ta làm sao để mà là kéo dài thời gian lưu trú của du khách.
Và du khách có thể chi tiêu nhiều hơn nữa và cảm thấy nó thoải mái hơn nữa.
Đặc biệt là làm sao du khách phải sẽ và phải trở lại với Hội An.
Hội An kỳ vọng rằng tạo đà vững chắc bởi những sản phẩm bền vững.
Tiền đề để du lịch Hội An bứt phá trong thời gian đến.
Đã từ rất nhiều năm, có một nhóm khách hàng luôn săn ưu đãi khi các phiên bản iPhone thấp hơn một đời.
So với chiếc iPhone mới nhất.
Ví dụ trong thời điểm giao thời khi iPhone 14 đã ra mắt nhưng chưa mở bán chính thức tại thị trường Việt Nam.
Lúc này, iPhone 13 series sẽ là nhóm smartphone được quan tâm hơn cả.
Xu hướng này liệu có còn thịnh hành?
xin mời quý vị cùng theo dõi

Bác Minh tại Hà Nội đang tìm mua một chiếc iPhone.
Phần vì thấy máy đẹp, nhiều tiện ích công nghệ.
Phần vì muốn tặng quà cho vợ mình nhân dịp mùng 8 tháng 3.
Hôm nay tôi đến đây mua điện thoại cho bà xã nhà.
Một cái điện thoại đang phân vân là điện thoại 12.
Có loại nào thời điểm cái giá điện thoại hôm nay là nó.
Mà bình thường mà không chênh lệch nhau mấy.
Cũng như bác Minh, anh Nam phân vân không biết nên chọn sản phẩm nào.
Chúng tôi thường có sở thích là N-1.
Nghĩa là thường khi có iPhone mới ra rồi chúng tôi sẽ mua thấp hơn một đời.
Tuy nhiên hiện ở thời điểm hiện tại tôi thấy iPhone 13, 14 nó không chênh nhau chênh lệch là mấy.
nên tôi đang định có suy nghĩ là nên đợi iphone mười bốn luôn
Đời iPhone 14 luôn. Có thể thấy xu hướng.
N-1 với những người đam mê với sản phẩm đến từ nhà Apple.
Chỉ phù hợp vào thời điểm công ty này chuẩn bị ra mắt sản phẩm mới.
Đây cũng là dịp các nhà bán lẻ giảm giá để kích cầu tiêu dùng.
Và mang tới một mức giá dễ dàng sở hữu đến toàn thể khách hàng yêu thích iPhone.
Công thức N-1 của các bạn trẻ bây giờ nghĩa là khi mà iPhone 14 ra mắt được một thời gian rồi.
Thì iPhone 13 và iPhone 12 đang có giá thành rất là phù hợp và ổn định.
Nên là chúng ta có thể chọn thêm iPhone 13, iPhone 12 để mua với giá hợp túi tiền của mình hơn.
Hiện tại thì ở cửa hàng thì đang có rất nhiều chương trình như là thu cũ đổi mới.
Cũng như là trả góp qua thẻ tín dụng, trả góp qua các ngân hàng uy tín bằng giấy tờ tùy thân.
Thì các bạn có thể bỏ ra một ít tiền thôi nhưng mà đã sở hữu được cái iPhone đời mới nhất.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng sẽ bảo mật thông tin của khách hàng.
Khách hàng cũng không lo bị lộ thông tin cá nhân hoặc là số điện thoại cho các bên khác.
Cũng giống như là sự trung thành trong tình cảm thì có một nghiên cứu đã chỉ ra rằng là.
Cứ 4 người sử dụng điện thoại Android.
Thì lại có một người muốn chuyển sang sử dụng iPhone.
Đó là một câu chuyện vui giữa điểm giống nhau giữa việc là trung thành sử dụng một loại điện thoại.
Với việc trung thành trong tình yêu.
Và có lẽ công thức N-1 thì cũng như vậy.
Nó chỉ có tính phù hợp trong thời điểm thôi.
Quan trọng là chúng ta phải lựa chọn được một sản phẩm phù hợp về kiểu dáng.
Phù hợp về công năng cũng như là phù hợp về giá thành sử dụng.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam. Kim Thạch xin kính chào quý vị đến với tin tức.
Kinh tế phương Nam. Kính thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã mở rộng điều tra vụ án trộm tiệm vàng ở quận 12.
Và đến nay đã làm rõ nhiều tình tiết thông tin mới.
Đặc biệt là đối tượng gây án khai nhận đã gây ra tất cả tới 5 vụ trộm cắp tài sản.
Với tổng trị giá tài sản gần 20 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp hcm phối hợp với Công an quận 12.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương bắt giữ đối tượng Phạm Văn Nu.
Sinh năm 1986, quê Đồng Tháp, ngụ phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Gây ra vụ trộm hơn 100 lượng vàng trị giá hơn 4,5 tỷ đồng.
Tại tiệm vàng Kim Thịnh Thạnh Lộc, quận 12.
Tại cơ quan công an, Nu thừa nhận gây ra vụ trộm tiệm vàng ở quận 12 vào rạng sáng 29 tháng 1.
Ngoài ra, Nu khai nhận gây ra thêm ít nhất 4 vụ đột nhập tiệm vàng.
Lấy trộm hơn 10 tỷ đồng ở các cửa hàng kinh doanh vàng bạc ở tỉnh Bình Dương.
Quá trình điều tra vụ án, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm, Công an quận 12.
Đã trao đổi và phối hợp cùng công an tỉnh Bình Dương.
Củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý hành vi trộm cắp tài sản của Phạm Văn Nu.
Đồng thời tiếp tục rà soát các vụ án trộm cắp tài sản chưa rõ thủ phạm.
Xảy ra tại các cửa hàng vàng trên cả nước.
Có thủ đoạn đặc điểm đối tượng tương tự để phối hợp điều tra mở rộng.
Sáng nay ngày 17 tháng 2, giá đô la Mỹ trong nước bất ngờ tăng mạnh.
Với mức tăng là tới 100 đồng trên một đô.
Đà tăng của đồng đô la Mỹ cũng gây áp lực khiến cho vàng chững lại.
Tỷ giá đồng đô la Mỹ được Ngân hàng Nhà nước niêm yết 23.639 đô la Mỹ trên một Việt Nam đồng.
Tăng 8 đô la Mỹ một ounce.
Giá đô la Mỹ tại ngân hàng thương mại tăng mạnh.
Tiến sát mốc 24.000 đồng một đô la Mỹ.
Cụ thể, Vietcombank niêm yết 23.520 đến 23.890 đồng một đô la Mỹ.
Tăng 80 đồng trên 1 đô la Mỹ ở chiều mua vào.
Và tăng 100 đồng trên 1 đô la Mỹ ở chiều bán ra.
Vietinbank 23.540 đến 23.900 đồng một đô la Mỹ.
Đà tăng của đồng đô la Mỹ một phần do giá đô la Mỹ trên thế giới nhích tăng.
Sau khi Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed công bố tăng lãi suất lần thứ 8 liên tiếp.
Đà tăng của đồng đô la Mỹ cũng khiến chi phí nắm giữ vàng đắt đỏ hơn.
Trước kia, giá vàng thế giới có xu hướng chững lại.
Chung xu hướng với giá vàng thế giới, thị trường vàng trong nước cũng ảm đạm.
Đa số doanh nghiệp vàng giảm giá từ 50.000 đến 100.000 đồng một lượng.
So với phiên giao dịch trước đó.
Tại tp hcm, giá vàng miếng SJC được một số cửa hàng niêm yết.
sáu mươi sáu bốn mươi năm đến sáu mươi bảy mười năm triệu đồng một lượng
Giá vàng 4 số 9 ở mức 53,55 đến 54,25 triệu đồng một lượng.
Sở giao dịch chứng khoán Thành phố.

Vừa có công văn gửi công ty cổ phần đầu tư khai khoáng.
Và quản lý tài sản FLC GAB.
Về việc chuyển cổ phiếu GAB sang diện đình chỉ giao dịch.
Do chậm nộp báo cáo tài chính soát xét bán niên năm 2022.
Quá 6 tháng so với quy định.
Trước đó, HOSE đã đưa cổ phiếu GAB vào diện hạn chế giao dịch kể từ ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Cổ phiếu GAB chỉ được giao dịch phiên chiều của ngày giao dịch.
Theo phương thức khớp lệnh tập trung và phương thức giao dịch thỏa thuận.
Nguyên nhân là do GAB chậm nộp báo cáo tài chính soát xét bán niên năm 2022.
Quá 45 ngày so với thời hạn quy định.
Thuộc trường hợp chứng khoán bị hạn chế giao dịch theo quy định.
Ngoài ra, cổ phiếu GAB còn đang được theo dõi ở diện kiểm soát.
Do cổ phiếu không có giao dịch trong vòng 9 tháng.
Hiện tại GAB đang là cổ phiếu có giá trị cao thứ hai trên sàn HOSE.
Với giá 196.400 đồng mỗi cổ phiếu.
Như vậy, sau thông báo mới của Jose.
Nhóm FLC chỉ còn lại hai đại diện trên sàn.
Đó là KLF và AMD.
Dù vậy, hai cổ phiếu này cũng đang bị hạn chế giao dịch.
Dù bị lộ kỷ lục trong năm 2022.
Khi nợ phải trả lên tới là 3.076 tỷ đồng.
Nhưng công ty Apax Holdings của Sát Thủy.
Vẫn ghi nhận số lượng tiền mặt và tương đương tiền cao kỷ lục.
Lên tới gần 737 tỷ đồng.
Công ty cổ phần đầu tư Apax Holding.
Vừa công bố báo cáo tài chính quý tư và cả năm 2022.
Trong quý tư, Apax Holding ghi nhận doanh thu thuần âm.

Doanh thu tài chính âm 41 tỷ đồng.
Chi phí bán hàng âm 85 tỷ đồng.
Chi phí tài chính trong kỳ là 89,5 tỷ đồng.
Chi phí quản lý doanh nghiệp là 80,6 tỷ đồng.
Tính chung cuối kỳ, Apax Holding lỗ 102,9 tỷ đồng.
Trong khi cùng kỳ năm 2021, công ty có lãi 87,3 tỷ đồng.
Lũy kế cả năm 2022.
Apax Holdings ghi nhận doanh thu thuần là 1.335,9 tỷ đồng.
Tăng 35% so với năm 2021.
Lỗ trước thuế lên tới 76,6 tỷ đồng.
Lỗ ròng 87 tỷ đồng.
Đáng chú ý, tại thời điểm ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Nợ phải trả của Apax Holdings là 3.076 tỷ đồng.
Tăng nhẹ so với đầu năm.
Tổng tài sản cuối năm 2022 còn 4.596 tỷ đồng.
Tuy nhiên, lượng tiền và tương đương tiền của công ty.
Đạt gần 737 tỷ đồng.
Bao gồm gần 697 tỷ đồng tiền mặt.
Cao nhất từ trước đến nay.
Và 40 tỷ đồng là khoản tương đương tiền.
Ngày 17 tháng 2, Hiệp hội Dệt may Việt Nam.
Vitas tổ chức họp báo triển lãm quốc tế.
Về chuỗi cung ứng denim đồ thể thao lần thứ năm.
Và sẽ được tổ chức vào ngày 1 và ngày 2 tháng 3 tới.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ đề chương trình là do nghiêm.
Gợi đến sự kết nối giữa yoga và denim.
Triển lãm Denim and Jeans.
Sẽ chia sẻ kiến thức và quan điểm.
Của các chuyên gia đến từ khắp nơi trên thế giới.
Trong đó có chủ đề Việt Nam đóng vai trò như thế nào?
Đối với ngành công nghiệp denim.
Sự tiến hóa trong công nghệ giặt là.
Sự đột phá của denim.
Với sự trợ giúp sáng tạo của AI.
Trong lần tổ chức thứ năm tại Việt Nam.
Triển lãm sẽ ra mắt khu vực Denim Bazaar.
Nơi các thương hiệu thời trang Việt Nam.
Trưng bày những mặt hàng denim sáng tạo của họ.
Bao gồm cả denim tái chế.
Đây là những sản phẩm chất lượng cao.
Được làm ra bởi sự sáng tạo của con người Việt Nam.
Đó là một cái sự giao lưu.
Kết nối để mà doanh nghiệp mình.
Có thể mở rộng thị trường.
Vì doanh nghiệp mình phần lớn là mình cũng làm may.
Nhưng mà bây giờ là riêng cái ngành này.
Như là mình khá độc đều ấy.
Mình có người làm vải, có người làm may.
Có người làm sợi.
Và mình vẫn kỳ vọng.
Là cái ngành này nó phát triển nữa trong tương lai.
Chứ không phải chỉ dừng lại ở đây.
Hiện Việt Nam đang xuất khẩu hơn 65 triệu.
Chiếc quần áo denim.
Đặc biệt, mức thuế nhập khẩu vào thị trường EU.
Hiện chỉ là 4.
Đến 6, dự đoán sẽ bằng trong 2 năm tới.
Điều đó cho thấy tiềm năng tăng trưởng rất lớn.
Ngoài ra, ngành công nghiệp Việt Nam.
Đang làm việc theo các quy trình sản xuất bền vững.
Ngay từ đầu.
Nên sẽ giúp ích rất nhiều.
Trong tương lai, khi chính phủ các nước phương Tây.
Áp đặt các quy tắc nghiêm ngặt.
Đối với greenwashing, tiếp thị xanh.
Kính thưa quý vị, trước những phản ánh.
Liên quan đến khó khăn.
Trong xuất khẩu trái thanh long ruột đỏ.
Long Định LD1.
Chiều ngày 16 tháng 2, Cục Trồng trọt.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Đã có cuộc họp thông tin về vấn đề này.
Đồng thời tìm ra hướng giải quyết.
Để hài hòa lợi ích của tất cả các bên.
Giữa tháng 1 năm 2023 vừa qua.
Một số doanh nghiệp xuất khẩu thanh long.
Thuộc tỉnh Thanh Long.
Không thể xuất khẩu loại trái cây này sang Nhật.
Do vướng rào cản về mã số vùng trồng.
Theo đó, để có mã số vùng trồng.
Thì phải chứng minh giống đang trồng là LD1.
trong khi từ tháng năm năm hai nghìn mười bảy
Viện Cây ăn quả miền Nam.
Đã bán bằng bảo hộ giống cây trồng thanh long ruột đỏ.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạng Hoàng Phát Group.
Với thời gian bảo hộ lên tới.

Nhằm tìm cách tháo gỡ vấn đề này.
Cuộc họp đã đưa ra nhiều ý kiến.
Trong đó phía công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Phát Group.
Sẵn sàng hỗ trợ chia sẻ bản quyền không thu phí.
Trong thời gian 5 năm.
Tính từ thời điểm hiện tại.
Công ty chúng tôi sẵn sàng chia sẻ bản quyền.
Cho các doanh nghiệp.
Từ đầu tư các tỉnh đến đất nước Việt Nam.
Xuất khẩu thanh long Long Điền 1 vào thị trường Nhật Bản.
Với mức thu phí hợp lý.
Để hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Và bà con nông dân.
Các chuyên gia cho rằng.
Ở các nước phát triển.
Việc tuân thủ sở hữu trí tuệ là bắt buộc.
Nhưng tại Việt Nam vấn đề này còn ít.
Mới chủ yếu chuyển nhượng với giống lúa.
Còn đối với cây ăn quả chưa nhiều.
Đặc biệt là với phần lớn nông dân.
Trong trường hợp này.
Theo quy định, công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Phát Group.
Được thu tiền bản quyền.
Và yêu cầu các doanh nghiệp.
Tuân thủ các quy định nhập khẩu của thị trường Nhật Bản, Hàn Quốc.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng.
Việc các doanh nghiệp quan trọng nhất vẫn là tìm ra giải pháp hài hòa lợi ích của các bên.
vẫn là tìm ra giải pháp hài hoàng lợi ích của các bên

Qua cái trữ lượng đường và xuất.
Đi một tấn đường anh phải nộp lại cái phí.
một mình cũng không càng đáng lợi
Chúng ta làm cái việc cây trồng vô tính.
đấy là câu chuyện lớn mà chúng ta phải bàn
Lớn hơn rất nhiều so với trả 3 đồng, 130 đồng hay là 20 đồng.
Trong cuộc họp hôm nay.
Công ty tôi đánh giá rất cao.
Cái trách nhiệm xã hội.
Cũng như chia sẻ của công ty Hoàng Phát.
Đối với vấn đề thanh long ruột đỏ.
Họ đã công bố một cách rất rõ ràng.
Về cái mức thu phí.
Có thể nói rất chấp nhận được.
Đối với những doanh nghiệp xuất khẩu sang Nhật Bản và Hàn Quốc.
Khi cần xác định nguồn gốc giống.
Khi cung cấp mã số vùng trồng.
Còn các thị trường khác.
Thì họ miễn phí cho doanh nghiệp.
Cục Trồng trọt cũng đề nghị.
Công ty trách nhiệm hữu hạng Hoàng Phát Group.
Sớm có văn bản cam kết gửi Bộ Nông nghiệp.
Cũng như các doanh nghiệp.
Hợp tác xã sản xuất và xuất khẩu thanh long trên địa bàn.
Để tạo điều kiện thuận lợi.
Cho việc xuất khẩu thanh long của Việt Nam ra thế giới.
Thống kê tại hội nghị EduTech.
Tại Singapore cuối năm 2000.
Cho thấy Việt Nam đã duy trì.
Mức tăng trưởng thị trường công nghệ giáo dục.
Ở mức ấn tượng trong 3 tháng qua.
Là luôn giữ trên 20%.
Với nhận thức cộng đồng.
Về công cụ ChatGPT gia tăng.
Trong năm nay.
Quy mô thị trường này dự báo là sẽ đạt mốc 3 tỷ đô la Mỹ.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Những tin tức của kinh tế.
Phương Nam ngày hôm nay.
Trợ lý ảo là cuộc đua nóng.
Trong công nghệ giáo dục tại Việt Nam.
Các công ty công nghệ kết hợp giáo dục.
Tạo lợi thế cạnh tranh bằng cách phát triển.
Các bot trợ lý thông minh và thân thiện hơn với người học.
Với sự quan tâm của cộng đồng.
Với ChatGPT thời gian qua.
Công nghệ giáo dục EdTech tin rằng.
Các trợ lý này không chỉ trả lời trong giáo án có sẵn.
Mà còn sẵn sàng cho thế hệ OpenAI.
Tức trí tuệ nhân tạo mở.
Công nghệ cập nhật thông tin liên tục trên Internet.
Giáo viên trước đây.
Thực sự là chưa có nhiều cái cú hích.
Nhưng mà sau đại dịch.
Và với sự ra đời của ChatGPT.
Họ buộc phải xem lại rất nhiều.
Và họ phải học.
Họ không phải tới lớp, tới trường với tư thế người dạy.
Mà còn phải là tư thế của người học.
Thì đó là một cái điểm rất là tích cực.
Không có gì kinh khủng bằng cái chuyện là các bạn học sinh.
Tới trường và phải học những kiến thức.
mà mười năm trước hay mười năm năm trước
Thì bây giờ những cái như là ChatGPT.
Đại dịch đã giúp cho các bạn có cơ hội.
Học những kiến thức mới.
Vì giáo viên không có nhiều sự lựa chọn.
Ngoài cái chuyện phải cập nhật thêm.
Ở góc độ giảng dạy.
Lõi công nghệ từ ChatGPT nói riêng.
Và chatbot AI nói chung.
Đang tạo tiền đề để giáo viên tối ưu.
Thời gian trong soạn giáo án và chấm bài.
Nếu được cập nhật nạp đủ dữ liệu và kiến thức chuyên môn.
Thì chatbot AI có khả năng phát hiện lỗi sai.
Trong bài tập từ tổng hợp.
Để gợi ý giải pháp cho giáo viên.
Từ cái lỗi sai đó.
ChatGPT có thể sửa.
Và nâng cấp câu.
Ngoài ra, ChatGPT còn có thể giúp cho giáo viên trong việc soạn bài. Giáo viên.
Chỉ cần biết đưa ra câu lệnh đúng thì ChatGPT sẽ soạn được những cái bài tập.
Có thể là những bài tập đục lỗ.
Hoặc là những bài tập trắc nghiệm.
Thì nếu mà giáo viên đã có một cái trợ lý ảo bên cạnh rồi.
Là ChatGPT giúp cho việc chấm bài nhanh hơn.
Thì giáo viên sẽ có nhiều thời gian hơn.
Tập trung vào phát triển cái sự.
Tư duy trong phương pháp.
Tiền đề để Việt Nam đón nhận dòng đầu tư.
Cho công nghệ giáo dục là rất lớn.
Đặc biệt sức hấp dẫn càng lớn với dự án gắn.
Với trợ lý ảo AI.
Bởi thống kê, số học sinh phổ thông hàng năm.
Giao động quanh 17 triệu tại Việt Nam.
Khảo sát những gia đình có con trong độ tuổi đi học.
Sẽ sẵn sàng dành 40% thu nhập hàng tháng.
Cho giáo dục.
Chưa kể đến tỷ lệ phổ cập internet và thiết bị thông minh.
Tại thành phố lớn đã đạt trên 80% dân số.
Tuy nhiên, tranh cãi quanh áp dụng.
ChatGPT trong giảng đường vẫn đang gai gắt.
Mang tính trái chiều.
Trước Tết thì lúc đó là ChatGPT.
Chưa thật sự là phổ biến như bây giờ.
Thì tôi có cho bài tập về nhà cho các bạn sinh viên 50 bạn.
Nhưng mà mình phát hiện một cái sự thật.
Là các bạn dùng Google rất nhiều.
Và chính vì Google.
Hay là rất là nhiều cái.
Ứng dụng công nghệ khác nó thu thập dữ liệu.
Theo hướng là công nghệ thuyết phục.
Thì đáng lo ở chỗ là rất nhiều kỹ năng ở giới trẻ.
Càng bị lấy mất, tước mất.
Mà chúng ta không biết.
So với các thế hệ trước thì khả năng tập trung, khả năng kiên nhẫn.
Và tư duy phản biện các bạn của Gen Z.
Đi xuống hơn tí xíu.
Thì ChatGPT tốt hay không?
Còn ở nhiệm vụ.
Phần nghĩa vụ của nhà trường là có giúp cho các bạn.
Có thái độ đúng hay là có tư duy đúng.
Khi dùng công nghệ đó hay không?
Có nghĩa là giáo viên bây giờ không chỉ đơn thuần cung cấp.
Những cái kiến thức.
gọi là kiến thức mà học viên có thể tìm được bằng Google.
Hoặc là có thể chuyển đổi bằng AI.
Thì giáo viên bây giờ phải vượt qua phạm vi.
Là chỉ đơn thuần là cung cấp kiến thức về từ vựng.
Kiến trúc của người Pháp.
Là giáo viên phải tập trung nhiều hơn vào sự
Tư duy, nghĩ ra cái bài giảng mà ở đó.
Nó tư duy hơn.
Cái phương pháp học giúp học sinh nó nhanh hiệu quả hơn.
Thì làm sao mà học, làm sao để mình không bị thay thế.
Thế thì nếu mà học với AI á.
Thì mất 100 giờ mới tiến bộ.
Nhưng mà học với mình mất 20 giờ tiến bộ thôi.
Thì mình sẽ là người không bị.
Không bị thay thế.
Ứng dụng số trong giáo dục là xu hướng bắt buộc.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh có đặt mục tiêu.
Năm 2023, 35% hoạt động giáo dục.
Được áp dụng công cụ số.
Nguồn đầu tư của các quỹ dành cho edtech.
Đang được dự báo duy trì mức tăng 50.
mỗi năm trong 5 năm tới tại Việt Nam.
Trong dòng chảy ứng dụng số này.
AI chatbot để hỗ trợ dạy và học.
Cũng sẽ tăng trưởng, song cần tiếp tục.
Có cơ chế thảo luận chung để hướng người dạy.
Và người học có kỹ năng đúng đắn khi tiếp cận.
Thưa quý vị, Công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Cảnh.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu
Chú tại xã Hưng Tây, huyện Hưng Nguyên, Nghệ An.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, ngày 5 tháng 2 năm 2022.
Tại xã Hưng Đông, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Công an huyện Hưng Nguyên.
Mật phục bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Cảnh.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Kiểm tra trên người Cảnh.
Phát hiện 4 gói ma túy đá có trọng lượng 4 kg.
Tại cơ quan điều tra.
Cảnh khai nhận đã thuê xe taxi.
Trở lên khu vực biên giới Việt Nam Lào.
Thuộc xã Thanh Thủy, huyện Thanh Chương.
Mua ma túy về bán cho các con nghiện trong và ngoài địa bàn.
Tuy nhiên chưa kịp đưa đi tiêu thụ.
Thì bị bắt quả tang.
Được biết, Cảnh từng có tiền án về mua bán trái phép chất ma túy.
Trộm cắp tài sản và đánh bạc.
Với hành vi giết người, bị cáo A Thúc 21 tuổi.
Chú xã Đắc Hà, huyện Tumorong, tỉnh Con Tum.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum.
Đưa ra xét xử lưu động.
Theo cáo trạng, khoảng 21 giờ ngày 5 tháng 9 năm 2022.
A Thúc ngồi chơi cùng nhóm bạn.
Tại đường tỉnh lộ 677 xã Đắc Pơ Si.
huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum.
Trong lúc ngồi chơi thì giữa A Thúc và A Lát.
xảy ra mâu thuẫn và được các bạn can ngăn.
Sau đó A Thúc về nhà lấy dao.
quay lại tìm A Lát.
Giữa hai người tiếp tục xảy ra mâu thuẫn.
A Thúc đã dùng dao đâm vào vùng bụng trái A Lát.
Khiến A Lát tử vong.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo A Thúc.
mười bảy năm tù giam
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã mở rộng.
Điều tra vụ án trộm tiệm vàng ở quận 12.
Và đến nay đã làm rõ nhiều tình tiết thông tin mới.
Đặc biệt, đối tượng gây án khai nhận.
Đã gây ra tất cả tới 5 vụ trộm cắp tài sản.
Với tổng trị giá tài sản gần 20 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp hcm.
Phối hợp với công an quận mười hai.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
Bắt giữ đối tượng Phạm Văn Nu.
Sinh năm 1986, quê Đồng Tháp.
Ngụ phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Gây ra vụ trộm hơn 100 lượng vàng.
Trị giá hơn 4,5 tỷ đồng.
Tại tiệm vàng Kim Thịnh Thạnh Lộc, quận 12.
Tại cơ quan công an, Nu thừa nhận.
Gây ra vụ trộm tiệm vàng ở quận 12.
Vào rạng sáng 29 tháng 1.
Ngoài ra, Nu khai nhận.
Gây ra thêm ít nhất 4 vụ đột nhập tiệm vàng.
Lấy trộm hơn 10 tỷ đồng.
Ở các cửa hàng kinh doanh vàng bạc.
Ở tỉnh Bình Dương.
Quá trình điều tra vụ án.
Phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Công an quận 12.
Đã trao đổi và phối hợp cùng công an tỉnh Bình Dương.
Củng cố tài liệu chứng cứ.
Để xử lý hành vi trộm cắp tài sản của Phạm Văn Nu.
Đồng thời tiếp tục rà soát các vụ án trộm cắp tài sản.
Chưa rõ thủ phạm.
Xảy ra tại các cửa hàng vàng trên cả nước.
Có thủ đoạn đặc điểm đối tượng tương tự.
Để phối hợp điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, với các cán bộ chiến sĩ.
Đoàn công tác Bộ Công an Việt Nam.
Đang tham gia công tác cứu nạn cứu hộ.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Bên cạnh việc thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm.
Cứu nạn cứu hộ.
Đoàn công tác cũng đã dành thời gian.
Thăm, tặng quà, động viên.
và chia sẻ với khó khăn của người dân địa phương.
Nơi phải chịu thiệt hại nặng nề.
Của thảm họa động đất.
Những cái ôm siết chặt, xúc động.
Của người dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Thay lời cảm ơn khi nhận được món quà.
Do đoàn công tác cứu nạn cứu hộ.
Của Bộ Công an Việt Nam trao tặng.
Đã làm ấm thêm tình người.
Nơi xứ lạnh.
Đoàn đã chia sẻ các nhu yếu phẩm.
Lương thực mang theo.
Tặng cho người dân sống ở gần khu vực làm nhiệm vụ.
Sau thảm họa động đất.
Người dân ở đây có cuộc sống rất khó khăn.
Đoàn cũng đã đến thăm.
Động viên các gia đình người Việt Nam.
Tại thành phố Adiyaman.
Bị ảnh hưởng bởi trận động đất.
Mong người dân sẽ sớm ổn định được cuộc sống.
Và luôn an toàn.
Ngày 16 tháng 2.
Bộ Công an Việt Nam tiếp tục trao tặng thuốc.
Và trang thiết bị y tế cơ bản.
Cho Sở Y tế thành phố Adiyaman.
Những ngày này, 24 cán bộ chiến sĩ công an.
Nhân dân Việt Nam vẫn đang nỗ lực hết sức mình.
Để cứu giúp các nạn nhân động đất Thổ Nhĩ Kỳ.
Nhưng đằng sau những nhiệm vụ cao cả đó.
Có những chiến sĩ đã phải gác lại.
Những nỗi niềm bộn bề riêng của gia đình.
Sẵn sàng lên đường chiến đấu.
Mời quý vị cùng lắng nghe câu chuyện cảm động này.
Đây là vợ và con.
Thượng úy Vũ Trung Hiếu.
Một trong những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Đang thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Anh lên đường cùng các đồng đội sang Thổ Nhĩ Kỳ.
Khi con trai mới hơn 2 tuổi.
Đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Con của bạn Hiếu thì.
Được vào viện ngày 9 tháng 2.
Và con vào viện.
Trong tình trạng là ở nhà.
Thì con đã bị sốt và bị tiêu chảy.
Chúng tôi cũng biết được cái hoàn cảnh của gia đình.
Và chúng tôi cũng đã sát cánh bên cạnh mẹ.
Để hỗ trợ.
những lúc mẹ khó khăn

với vợ đồng chí hiếu
động viên vợ đồng chí hiếu
cũng giữ gìn sức khỏe
Đây.
Tôi cũng đã trực.
Tiếp liên hệ với vợ.
tại thổ nhĩ kỳ
Hiếu, động viên vợ đồng chí Hiếu cũng giữ gìn sức khỏe để chăm sóc con, để tạo điều kiện cho chồng thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ tại Thổ Nhĩ Kỳ đạt kết quả cao nhất.
Trong cái giá rét âm độ của Thổ Nhĩ Kỳ.
Những chiến sĩ không thể ngủ vì khí hậu khắc nghiệt.
Trải qua những đêm lạnh giá.
Ở một nơi hiểm nguy đầy xa lạ.
Những cuộc điện thoại ngắn ngủi.
Là cách để người chiến sĩ ấy vượt qua nỗi nhớ nhà.
Bởi vì các anh.
Hậu phương vững chắc luôn là chỗ dựa.
Để họ càng thêm mạnh mẽ trước mọi khó khăn thử thách.
Thì nhập viện hôm thứ tư.
Thì anh thứ tư được anh được nhận được thông tin.
Là anh phải lên đường.
Thứ năm thì anh bay sang bên Thổ Nhĩ Kỳ ạ.
Khi mà anh nhận được thông tin.
Lên đường để đi làm nhiệm vụ.
Của Thổ Nhĩ Kỳ.
Thì thực ra thì gia đình cũng rất là lo lắng.
Mẹ cháu thì thực ra con ốm thì.
Mẹ cháu cũng chỉ biết là.
Thôi ba cháu thì lên đường làm nhiệm vụ.
Nhiệm vụ rất là tự hào của đất nước.
Mẹ cháu ở nhà chỉ cố gắng là.
Chăm sóc cháu.
Thì để anh yên tâm công tác ở bên nước ngoài.
Sau.
Lo cho con quê nhà.
Tuy nhiên mình cũng.
Đã cố gắng phối hợp cùng anh em trong đoàn.
Thực hiện tốt nhiệm vụ.
Thì đối với người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thi nhiệm vụ.
Phải luôn được ưu tiên trên hàng đầu.
Gác lại những nỗi niềm thầm kín.
Những chiến sĩ công an Việt Nam.
Luôn mang trong mình tinh thần và ý chí sẵn sàng lên đường.
Có những chiến sĩ.
Chưa thể chào tạm biệt vợ.
Chưa thể hôn con.
Đôi khi chỉ là lời tạm biệt vội vã.
Nhưng trong họ vẫn mang một niềm kiêu hãnh.
Với sứ mệnh thiêng liêng ấy.
Đã có thư khen gửi Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao và công an tp hcm.
Thực hiện chỉ đạo của ban giám đốc công an tp hcm.
Công an quận Tân Bình phối hợp với Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an.
Đã tiến hành khám xét bắt giữ một.
Số đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua mạng viễn thông.
Cơ quan công an đã kiểm tra khám xét nhiều địa điểm.
Trên địa bàn quận Tân Bình.
Bắt giữ khởi tố 10 đối tượng.
Thu giữ 109 máy tính, 67 laptop.
Hai xe ô tô cùng nhiều vật chứng cứ khác.
Công an xác định các đối tượng giả danh là.
Nhân viên của đơn vị phát hành thẻ tín dụng.
Gọi điện thoại tư vấn các chủ thẻ tính dụng.
Rút tiền mặt qua phần mềm.
Sau khi nạn nhân đồng ý.
Các đối tượng yêu cầu chụp hình hai mặt thẻ tín dụng.
Và cung cấp mã OTP.
Sau đó chúng thực hiện quẹt thẻ thông qua các gian hàng.
Trên website để chuyển đổi tiền từ thẻ của nạn nhân.
Sang tài khoản ví điện tử của các đối tượng.
Để chiếm đoạt tài sản của hơn 10.000 người dân.
Trên cả nước.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc.
Thể hiện sự quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao.
Của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
và công an thành phố Hồ Chí Minh.
Trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Về thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận.
Biểu dương thành tích của các đơn vị.
Đồng thời đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tiếp tục phối hợp với công an thành phố Hồ Chí Minh.
Khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ.
Đề nghị truy tố đối tượng theo quy định pháp luật.
Phát huy kết quả đạt được.
Lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Công an tp Hcm cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Đang điều tra mở rộng vụ án môi giới hối lộ.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Giả mạo trong công tác sản xuất mua bán, trao đổi.
Hoặc tặng cho công cụ thiết bị phần mềm.
Để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.
Xâm nhập trái phép mạng máy tính, mạng viễn thông.
Hoặc phương tiện điện tử của người khác.
Xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Và các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Trên địa bàn tp hcm và các tỉnh.
Liên quan các sai phạm tiêu cực.
Trong quá trình đăng kiểm phương tiện thủy nội địa.
Xảy ra tại chi cục đăng kiểm số 6.
Địa chỉ số 130 Lý Tự Trọng.
Phường Bến Thành, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Do ông Phạm Việt Phương làm giám đốc.
Và chi cục đăng kiểm số 9.
Địa chỉ số 102 Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Phường Thắng Tam, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Do ông Hoàng Văn Duy làm giám đốc.
Thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Tại buổi họp báo cung cấp thông tin vào sáng nay.
Chánh văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp hcm cho biết.
Quá trình điều tra thu thập tài liệu chứng cứ.
Chứng minh nhiều sai phạm phương tiện đường thủy.
Tại hai chi cục đăng kiểm trên.
Kết quả điều tra đến nay đã xác định rằng.
Khi thực hiện kiểm định các phương tiện thủy.
Một số cán bộ của Chi cục đăng kiểm số 6.
Và chi cục đăng kiểm số 9.
Đã nhận tiền hối lộ của các chủ phương tiện.
Hoặc của đối tượng môi giới.
Nên đã bỏ qua nhiều cái lỗ khiếm khuyết.
Của phương tiện thủy như là không đưa phương tiện lên đà.
Không lắp các thiết bị về an toàn thủy.
Cũng như là thiếu các cái thiết bị về phòng cháy chữa cháy.
Cũng như là không kiểm tra chạy thử máy, vân vân.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp hcm.
Tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ.
Điều tra làm rõ bản chất của vụ án.
Để xử lý triệt để những người phạm tội.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời làm rõ những sơ hở thiếu sót vi phạm.
Trong công tác quản lý nhà nước về đăng kiểm phương tiện thủy.
Chúng tôi mới xử lý là các bị can.
Là nhân viên của Chi cục Đăng kiểm số 6.
Và Chi cục Đăng kiểm số 9.
Thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Thì chúng hiện nay cơ quan điều tra.
Xử lý những cá nhân vi phạm pháp luật.
Còn lại là chi cục số 6.
và chi cục đăng kiểm số chín

Vẫn đang hoạt động bình thường.
Để phục vụ người dân.
Có nhu cầu.
Gia hạn đăng kiểm.
Đăng kiểm phương tiện thủy nội địa.
Là việc các cá nhân vi phạm pháp luật.
Chúng tôi xử lý không ảnh hưởng gì đến hoạt động.
Đăng kiểm của hai chi cục này.
Trong suốt quá trình điều tra vụ án.
Môi giới hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Giả mạo công tác.
Sản xuất mua bán trao đổi.
Hoặc tặng cho công cụ thiết bị phần mềm.
Để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.
Xâm nhập trái phép mạng máy tính, mạng viễn thông.
Hoặc phương tiện điện tử của người khác.
Xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Và các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Trên địa bàn tp hcm và các tỉnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Phối hợp chặt chẽ với Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm.
Quá trình điều tra tố tụng.
Đảm bảo đúng quy trình, đúng pháp luật.
Trong vụ án lần này.
Xảy ra ở cái chi cục 6 và chi cục 9 ở.
Liên quan đến đường thủy nội địa.
Thì Viện kiểm sát đã phê chuẩn 14 bị can.
Viện kiểm sát nhận thấy là.
Việc khởi tố của cơ quan điều tra là.
Có căn cứ và đúng các quy định của pháp luật.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã khởi tố tổng cộng 128 bị can.
Để điều tra về các hành vi sai phạm tiêu cực.
Trong công tác đăng kiểm phương tiện giao thông.
Trong đó có 114 bị can sai phạm.
Trong hoạt động đăng kiểm xe cơ giới đường bộ. Kính thưa quý vị.
Qua gần một tuần xét xử.
Chiều ngày 17 tháng 2.
Tòa án Nhân dân tp hcm.
Đã tuyên án đối với các bị cáo vụ án sai phạm.
Trong đấu thầu tại Sở Y tế Cần Thơ.
Hai cựu giám đốc Sở Y tế Cần Thơ.
Là bà Bùi Thị Lệ Phi.
Và ông Cao Minh Chu.
Chủ tịch hội đồng sáng lập NSG Group.
Hoàng Thị Thúy Nga.
Và 17 bị cáo khác bị viện kiểm.
Thông đồng trong thực hiện bốn gói thầu, tổng giá trị gần 90 tỷ đồng.
Gây thiệt hại gần 33 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên án.
Hoàng Thị Thúy Nga.
Bùi Thị Lệ Phi 8 năm tù.
Cao Minh Chu 7 năm tù.
Kim Trọng Đoàn 5 năm tù.
Hồ Phương Quỳnh 4 năm tù.
Lê Huy Bình 4 năm tù.
Lương Tấn Thành 3 năm tù.
Nguyễn Viết Hồng 3 năm 6 tháng tù.
Đặng Xuân Minh 3 năm 6 tháng tù.
Đoàn Thị Nở 3 năm tù.
Lê Thành Hưng 2 năm 6 tháng tù.
Hoàng Ngọc Hồng Phúc 3 năm tù.
Nông Thị Bích Sửu 2 năm 6 tháng tù.
Hoàng Hà Anh 2 năm tù.
Phùng Thị Dương 2 năm tù.
Nguyễn Quốc Việt 2 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Duy Hùng 2 năm tù.
Vũ Quang Ngọc 2 năm 6 tháng tù.
Tạ Trường Xuân 2 năm tù.
Riêng bị cáo Nguyễn Bảo Trân được hưởng 2 năm tù.
Treo. Về trách nhiệm dân sự, bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga.
Phải bồi thường hơn 29 tỷ đồng.
Tuy nhiên khi khấu trừ.
Bị cáo Nga chỉ còn bồi thường hơn 27 tỷ đồng.
Về việc bị cáo Nga đưa tiền.
Ba tỷ 200 triệu đồng cho Phi.
và 200 triệu đồng cho Chu.
Hội đồng xét xử xét thấy.
Việc này nếu có cần xem xét trong hành vi khác.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử tiếp tục đề nghị.
Cơ quan điều tra làm rõ hành vi đưa nhận tiền.
Của các bị cáo Nga, Phi, Chu.
ngày mười bảy tháng hai
Phòng Cảnh sát hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết đã phối hợp với công an thành phố Thủ Đức.
Bắt khẩn cấp Nguyễn Thị Phân.
Sinh năm 1972.
Quê ở An Giang.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
từ tháng bảy năm hai nghìn hai mươi một
Chủ căn hộ chung cư trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Thuê đối tượng Nguyễn Thị Phân giúp việc nhà.
Và giao chìa khóa căn hộ chung cư cho người này.
Ngày 25 tháng 1.
Chủ nhà về quê và giao nhà cho Nguyễn Thị Phân quản lý.
Tuy nhiên sau đó.
Nữ giúp việc này đã bỏ về quê.
Và điện thoại cho chủ nhà thông báo không làm giúp việc nữa.
Sau khi trở về thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ nhà kiểm tra thì phát hiện.
Bị mất 47 lượng vàng SJC.
Trị giá gần 3 tỷ đồng.
Sự việc được nạn nhân trình báo công an.
Nhận tin báo, công an tp Thủ Đức.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Khẩn trương điều tra, xác định nghi phạm là Nguyễn Thị Phân.
Ngày 6 tháng 2.
Các trinh sát đã phát hiện bắt giữ.
Khi đối tượng Nguyễn Thị Phân đang lẫn trốn.
Tại một khách sạn ở tỉnh Tiền Giang.
Và thu hồi 43 lượng vàng SJC.
Và gần 52 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Thị Phân khai do thiếu tiền tiêu xài.
Và nợ nần nên trộm cắp tài sản của chủ nhà.
Sáng ngày 17 tháng 2.
Tại các đơn vị trực thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Khu vực phía Nam đã đồng loạt tổ chức.
Lễ khai giảng khóa huấn luyện.
Cho gần 5.000 công dân thực hiện.
Nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2000.
Để đảm bảo quân số thường trực.
Sẵn sàng chiến đấu.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bộ Công an đã đề xuất và được Thủ tướng Chính phủ.
Quyết định chỉ tiêu tuyển công dân thực hiện.
Nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2023.
Trong đó các đơn vị trực thuộc.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Khu vực phía Nam gồm E21, E25, E29.
Và Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 2.
Được giao tổ chức tiếp nhận.
Huấn luyện gần 5.000 công dân.
Các công dân sẽ được huấn luyện.
Theo chương trình khung của Bộ Công an.
Với thời gian 3 tháng.
Được tiếp cận các kiến thức về chính trị, pháp luật.
Nghiệp vụ cơ sở, điều lệnh quân sự, võ thuật công an nhân dân.
Dịp này, Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 2.
Tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cũng phát động phong trào Tết trồng cây.
Vì một Việt Nam xanh.
Nhằm lan tỏa rộng rãi đến từng đơn vị, từng tổ chức cá nhân.
Và từng gia đình cán bộ chiến sĩ thuộc trung tâm.
Với tinh thần thêm một cây xanh.
Là thêm một hành động vì môi trường sống.
Mặc dù GRDP của Thành phố Hồ Chí Minh.
Cao hơn chỉ tiêu thành phố đặt ra.
Là từ 6 đến 6,5.
Và cao hơn GRDP trung bình cả nước.
Các chỉ tiêu khác đều vượt mức và đạt hiệu quả cao.
Tuy nhiên thì từ cuối năm.
Tình hình có nhiều diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng lên hoạt.
Động của doanh nghiệp ở hầu hết các lĩnh vực.
Trong sáng nay, ngày 17 tháng 2.
Lãnh đạo thành phố đã có buổi gặp gỡ.
Lắng nghe ý kiến để đề xuất của doanh nghiệp.
Để hiểu thêm những khó khăn vướng mắt.
Nhằm có phương án tháo gỡ trong thời gian tới.
Theo Hiệp hội Doanh nghiệp thành phố.
Bên cạnh những tín hiệu tích cực trong kinh doanh.
Cộng đồng doanh nghiệp cũng đang đối mặt với nhiều thách thức nhất định.
Một số ngành đang gặp khó khăn nghiêm trọng.
Điển hình như ngành mỹ nghệ chế biến gỗ.
Đơn hàng sụt giảm, hoạt động cầm chừng.
Nhất là các doanh nghiệp nội địa.
Thực tế ghi nhận cho thấy.
Chỉ có 10% doanh nghiệp còn 50% đơn hàng.
Có 50% doanh nghiệp còn 30 40% đơn hàng.
Các doanh nghiệp còn lại không có đơn.
Do đó hàng tồn kho tăng cao, thiếu dòng tiền.
Với lĩnh vực bất động sản.
Quy mô kinh doanh đang bị thu hẹp.
Dừng đầu tư, ngưng thi công các dự án mới.
Thị trường gần như đóng băng và có khả năng kéo dài.
Sự ngưng trệ này.
Để ảnh hưởng đến nhiều ngành liên quan.
Đơn cử ngành vật liệu xây dựng.
Đang ghi nhận sụt giảm nghiêm trọng.
Cả trên thị trường trong và ngoài nước.
Chỉ ra những khó khăn thách thức trước mắt.
Nhiều doanh nghiệp cho rằng.
Then chốt trong vấn đề doanh nghiệp thuận lợi.
Kinh doanh phát triển.
Vẫn là chuyện cải cách thủ tục hành chính.
Bên cạnh đó là vấn đề vốn.
Về liên kết vùng, hoàn thiện cơ sở hạ tầng.
Phát biểu tại hội nghị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên khẳng định.
Giữa doanh nghiệp và chính quyền.
Cần có sự đồng hành mới tạo được sự phát triển.
Liên quan đến cải cách thủ tục hành chính.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên cho biết.
Chính quyền thành phố đã cam kết thi đua cải cách.
Nỗ lực làm nhiều việc nhưng vẫn chưa đủ.
Đề nghị các đơn vị liên quan tiếp tục thực hiện cải cách nhiều hơn nữa.
Tối giản thủ tục để mạnh chuyển đổi số.
Nhằm tạo thuận lợi tối đa cho doanh nghiệp.
Đồng thời phải công khai minh bạch bình đẳng.
Các mối quan hệ giữa doanh nghiệp và chính quyền.
Làm sao đó là chúng ta phải công khai, minh bạch, bình đẳng.
Lành mạnh các mối quan hệ giữa doanh nghiệp và chính quyền.
Đối với chính quyền là đưa ra một cái thông điệp.
Là mỗi người làm đúng và làm tốt việc của mình.
Cam kết rồi.
Ai không làm đúng và làm tốt.
Thì sẽ bị xử lý.
Vấn đề thứ hai.
Thủ tục là phải tối giản.
Chúng ta đã cố gắng nỗ lực để làm cho thủ tục hành chính.
Nó trôi chảy thông suốt và nỗ lực rất nhiều rồi.

Tôi thấy cũng nỗ lực.
Nhưng trong bối cảnh càng khó khăn này.
Thì sự nỗ lực đó càng phải.
Cần phải tiếp tục.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cũng đề nghị.
Ủy ban nhân dân thành phố có cơ chế phối hợp.
Với Hiệp hội Doanh nghiệp tp hcm chặt chẽ.
Bằng trách nhiệm chia sẻ sáng tạo.
Khó khăn tới đâu tháo gỡ tới đó.
Hiện thành phố đang làm cơ chế chính sách.
Sinh cơ chế thí điểm nhưng vấn đề chưa có quy định.
Khuyến khích sáng tạo để làm nhưng cũng có cơ chế bảo vệ.
Để thành phố năng động trở lại.
Sau đó rút kinh nghiệm chung cho cả nước.
Còn theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Võ Văn Hoang.
Quan điểm của thành phố là không chỉ lắng nghe.
Mà sẽ nỗ lực, có trách nhiệm tháo gỡ vướng mắt.
Của doanh nghiệp trong thẩm quyền.
Nếu vướng mắc lớn hơn, thành phố sẽ trình đến trung ương tháo gỡ.
Từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 2 tới đây.
Lễ hội Việt Nam Nhật Bản lần thứ 8.
Sẽ diễn ra tại tp hcm.
Với nhiều hoạt động mang đậm màu sắc văn hóa.
Của hai quốc gia.
Lễ hội lần này có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Nhằm hướng tới kỷ niệm 50 năm.
Thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam và Nhật Bản.
Việt Nam và Nhật Bản là hai dân tộc.
Có mối quan hệ từ lâu đời.
với nhiều nét tương đồng về văn hóa.
Mối quan hệ này đang ngày càng phát triển.
Và nâng lên một tầm cao mới.
Hiện Nhật Bản đứng thứ ba trong đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Trước thời điểm dịch bệnh.
Số lượng du khách Nhật đến Việt Nam khoảng 1 triệu người.
Có 2.000 công ty Nhật đang hoạt động kinh doanh.
Và khoảng 20 người Nhật đang sinh sống tại Việt Nam.
Khoảng 100.000 người Việt học tiếng Nhật.
Lễ hội là sự kiện văn hóa.
Nhằm tiếp tục khẳng định mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Từ đó tăng cường giao lưu văn hóa giữa hai nước.
Góp phần đẩy mạnh xúc tiến thương mại, đầu tư du lịch.
Tiếp tục tăng cường tình hữu nghị.
Hiểu biết lẫn nhau giữa nhân dân hai nước nói chung.
Và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Lễ hội có 12 hoạt động được tổ chức gồm.
Chuỗi chương trình giao lưu thương mại, ẩm thực và du lịch.
Quảng bá sản phẩm Việt Nam Nhật Bản.
Và chương trình giao lưu văn hóa nghệ thuật Việt Nam và Nhật Bản.
Chuỗi hoạt động hội thảo xúc tiến thương mại du lịch Nhật Bản.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hội thảo về văn hóa ẩm thực Việt Nam Nhật Bản.
Sự kiện kết nối kinh doanh lễ hội truyện tranh manga.
hoạt động trang trí chào mừng kỷ niệm năm mươi năm quan hệ ngoại giao việt nam nhật bản